Ngày 29 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã tạm giữ 16 người trong một quán bar tại quận 1.
Để củng cố hồ sơ, khởi tố về hành vi tàng trữ và tổ chức sử dụng ma túy.
Đây là lần đầu tiên Công an tp Hồ Chí Minh bắt xử lý cả chủ quán và nhân viên về hành vi trên.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, rạng sáng ngày 24 tháng 7, qua kiểm tra.
Công an tp Hcm bắt quả tang nhiều khách và nhân viên quán bar 030x8 tàn trữ sử dụng ma túy.
Quán bar do đối tượng Lê Văn Tiến, sinh năm 1965, quốc tịch Mỹ làm chủ.
Để thu hút khách đến chơi, Tiến đồng ý cho nhân viên tàn trữ và bán ma túy cho khách.
Qua khám xét tủ đồ của nhân viên tinh trí, cơ quan công an phát hiện có nhiều ma túy.
Với các tình tiết trên, Công an tp Hcm đang củng cố hồ sơ, khởi tố các đối tượng.
Về hành vi tàn trữ và tổ chức sử dụng ma túy.
Cụ thể tôi đã bắt được cái nhân viên chăm sóc hàng tên Trí đó, trong tủ rất nhiều ma túy.
Và cái vụ này là cái vụ đầu tiên.
Chúng ta có thể bắt và xử lý được chủ vũ trường.